Tại Nghệ An, Công an huyện Nghĩa Đàn vừa bắt giữ 3 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, buôn bán 70 kg pháo nổ.
Các đối tượng bị bắt giữ cùng chú ở huyện Nghĩa Đàn gồm Nguyễn Hồng Hoàng, Ngô Đức Thái và Nguyễn Thanh Trạng.
Theo đó, ba đối tượng trên đã cấu kết với một số đối tượng mua pháo nổ với giá rẻ rồi vận chuyển về tập kết tại huyện Nghĩa Đàn để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Tổng tăng vật thu giữ là 46 hộp pháo hoa, tổng trọng lượng 70 kg và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.